Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đơn vị vừa phát hiện bắt giữ một vụ mua bán trái phép linh kiện đạn súng thể thao với số lượng lớn, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan. Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt quả tang một số đối tượng ở huyện Đắk Song đang có hành.
Vi mua bán trái phép linh kiện đạn súng thể thao, thu giữ vật chứng gồm một khẩu súng hơi với đầy đủ bộ phận, 1.200 viên đạn súng hơi, súng thể thao và 930 linh kiện súng.
Qua điều tra ban đầu xác định các đối tượng thấy việc lắp ráp và mua bán linh kiện súng có thuận lợi.
Nên đã lên mạng xã hội tìm hiểu và đặt mua các linh kiện súng đạn thể thao về bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều qua ngày 19 tháng 8, một vụ cháy lớn xảy ra tại xưởng sản xuất chuối của một doanh nghiệp.
Ở ấp Dên Dên, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa thiêu dụi nhiều diện tích xưởng sản xuất chuối và hai dãy nhà trọ công nhân phía sau xưởng, ước tính thiệt hại nặng nề.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại xưởng sản xuất chuối của một doanh nghiệp.
Ở ấp Dên Dên, thị trấn Tân Phú.
Chỉ trong vài phút, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ kho xưởng, sau đó lan nhanh sang hai dãy nhà trọ phía sau xưởng.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế ngọn lửa.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã khống chế hoàn toàn ngọn lửa.
Tuy nhiên, vụ cháy đã làm thiêu rụi và làm sập nhiều diện tích xưởng sản xuất rộng khoảng 1.000 m hai và thiêu cháy nhiều diện tích hai dãy nhà trọ.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng trong chiều ngày 19 tháng 8.
Đốc Sở Y tế Đắk Lắk đã ký quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt để phòng chống dịch COVID-19 tại Trung tâm Y tế thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đặc biệt trên được phân công nhiệm vụ trực tiếp kiểm tra, nắm bắt tình hình.
Chỉ đạo trung tâm y tế thị xã Buôn Hồ trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Buôn Hồ xử lý giải quyết các vấn đề phát sinh trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ bắt đầu từ ngày 19 tháng 8 năm 2021 đến khi hoàn thành nhiệm vụ.
Tại thị xã Buôn Hồ, trong ngày 19 tháng 8 vừa ghi nhận tới 45 trường hợp nhiễm COVID-19 tại Buôn Quang A, xã Cư Bao.
Theo Sở Y tế Đắk Lắk, cả 45 ca bệnh này đều lây nhiễm trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ từ nông trường Cư Bao thuộc công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Hiện Ủy ban nhân dân thị xã Buôn Hồ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với xã Cư Bao.
Từ ngày 19 tháng 8 đến hết ngày ba tháng 9 để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát ở nước ta, lực lượng y tế công an và hệ thống các bệnh viện trong công an nhân dân.
Đã phát huy vai trò chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh, nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Và đặc biệt là tổ chức tốt việc tiếp nhận các trường hợp cách ly tập trung, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Công an Hà Nội.
Khu cách ly tập trung tại Bệnh viện Công an Hà Nội.
Cửa vào được khóa nghiêm ngặt, chỉ có nhân viên y tế làm nhiệm vụ mới được ra vào.
Khi thực hiện các công việc kiểm tra y tế như đo thân nhiệt, lấy mẫu xét nghiệm, khám cho các trường hợp cách ly có biểu hiện ho sốt.
Các phòng ở đây là đầy đủ trang thiết bị tiện nghi, khép kín, cho nên là hạn chế được các đối tượng cách ly là tiếp xúc với nhau.
Biến chủng Delta này nó lây nhiễm rất là mạnh thì.
Chúng tôi chủ yếu là phải sàng lọc các đối tượng ngay từ ban đầu tiếp nhận, phân khu những đối tượng ít nguy cơ và những cái đối tượng là nhiều nguy cơ sẽ là phân vùng riêng để tránh lây nhiễm chéo.
Hiện khu cách ly của Bệnh viện Công an Hà Nội có 50 phòng, mỗi đợt tiếp nhận được khoảng 100 người.
Do đối tượng cách ly bao gồm cả những trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép, nên thường xuyên có những hành động quá khích.
Gây khó khăn cho đội ngũ bác sĩ, nhân viên y tế trong quá trình làm việc.
Tuy vậy, ban lãnh đạo bệnh viện luôn chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng để có biện pháp an toàn, bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Khu cách ly của bệnh viện thành phố đã thực hiện được hơn một năm rồi.
Thì với cái kinh nghiệm khi mà người cách ly về thì bao giờ cũng có cái sự phối hợp giữa người cách ly với lại nhân viên y tế trong quá trình mà người ta thực hiện cách ly y tế tại đây.
Thì là khi có những cái biểu hiện bất thường như sốt, ho, khó thở thì bao giờ về phía bệnh viện Công an Hà Nội.
Thành phố Hà Nội sẽ báo cáo về với lại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để họ vào phối hợp lấy mẫu xét nghiệm.
Và trong quá trình nếu xét nghiệm có những cái ca mà dương tính thì sẽ liên hệ với Bệnh viện Lâm sàng Nhiệt đới Trung ương.
Để chuyển các ca F0 đến điều trị cách ly tại Bệnh viện Lâm sàng Nhiệt đới Trung ương.
Hiện nay, do tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Vẫn diễn biến phức tạp. Lực lượng công an làm nhiệm vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Vì vậy, theo kế hoạch được giao, Bệnh viện Công an Hà Nội đang tiếp tục hoàn thiện cơ sở cách ly tập trung.
Tại phường Phú Lãm, quận Hà Đông để sẵn sàng tiếp nhận các trường hợp cách ly khi được yêu cầu.
Trước cái diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid này thì hiện nay là cái số cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội.
Đã xuất hiện những chùm ca F0 cũng như là F1.
Cái số lượng về cách ly tại Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã lên đến con số hàng trăm.
Trước cái tình hình đó thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố.
Thì Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng phương án để tổ chức các cái triển khai các cái khu cách ly.
Trong trường hợp mà khu cách ly tại Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội quá tải.
Thì là bệnh viện Công an thành phố đã lên phương án để triển khai khu cách ly tại cơ sở Phú Lãm, Hà Đông.
Vừa đảm bảo công tác khám chữa bệnh, vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đó là thách thức không nhỏ đối với các y bác sĩ Bệnh viện Công an Hà Nội.
Nhưng với vai trò là lực lượng y tế tuyến đầu, chiến đấu với dịch bệnh.
Mỗi cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Công an Hà Nội nói riêng.
Lực lượng y tế công an nhân dân nói chung đang nỗ lực vượt qua khó khăn, quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Covid 19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp, nguy cơ lan rộng trong cộng đồng.
Hiện cùng với chính quyền, các lực lượng tuyến đầu thì việc huy động phát huy vai trò nhân dân tự quản tại địa bàn.
Sự tham gia của các lực lượng cơ sở đã góp phần quan trọng hình thành nên nhiều vùng xanh.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch covid mười chín.
Đây cũng là sự thay đổi linh hoạt của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và để hiểu cụ thể hơn về nội dung này thì chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Thế Chi.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đồng chí, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thì đã và đang được thực hiện như thế nào ạ?
Trong thời điểm hiện nay, đặc biệt là trong điều kiện tình hình dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục được triển khai.
Thực hiện hiệu quả rộng khắp trên toàn quốc, triển khai thực hiện với nhiều nội dung.
Biện pháp phong phú, đa dạng, đã huy động được sức mạnh của nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân nhiều địa phương đã kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Nội dung về công tác đảm bảo an ninh trật tự với công tác phòng chống dịch Covid 19.
Các mô hình hiện có và các mô hình xây dựng mới.
Điển hình như tỉnh Bắc Giang với mô hình tổ tự quản cộng đồng tham gia an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19.
Tỉnh Quảng Ninh với mô hình tổ an ninh cơ sở.
Qua đó đã góp phần tích cực trong đảm bảo an ninh trật tự và kiểm soát tình hình dịch bệnh Covid-19.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì lực lượng nòng cốt đảm bảo công tác an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì trong thời gian qua đã phát huy được hiệu quả như thế nào trong việc thực hiện nhiệm vụ kép?
Đó là vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo công tác an ninh trật tự ạ.
Bên cạnh các lực lượng chức năng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Ở cơ sở, các lực lượng nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự như bảo vệ dân phố, dân phòng.
Các tổ chức đoàn thể quần chúng đã đóng góp vai trò nòng cốt tích cực đến từng nhà để tuyên truyền vận động.
Kịp thời phát hiện những trường hợp mà nhập cảnh người về từ vùng dịch.
Tham gia trực chốt bảo vệ các vùng xanh, tuần tra kiểm soát, phát hiện.
Truy vết các trường hợp F0.
Hàng trăm ngàn cuộc tuần tra với hàng vạn lượt người tham gia tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng nòng cốt đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở đã góp phần quan trọng.
Trong việc bảo đảm an ninh trật tự, đồng thời hỗ trợ tích cực cùng với các ngành.
Các lực lượng từng bước kiểm soát tình hình, ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.

những số báo ra sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật
Quý vị sẽ gặp lại biên tập viên Dương Trang để điểm qua những số báo này.
Chị Dương Trang.
Vâng, xin được cảm ơn chị Bích Liên.
Vâng thưa quý vị, mặc dù là dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Xuất khẩu thủy sản của Việt Nam 7 tháng năm 2021 đạt 4,88 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 11% so với cùng kỳ năm trước.
Và với những điều kiện như hiện nay thì các chuyên gia nhận định.
Xuất khẩu thủy sản của Việt Nam có thể cán mốc 9 tỷ usd.
Trong năm 2021, ghi nhận của báo Lao động.
Với bài viết mang tựa đề.
Xuất khẩu thủy sản sẽ cán mốc 9 tỷ đô la Mỹ năm 2021.
Mặc dù dịch bệnh COVID-19 điểm sáng trong các mặt hàng thủy sản xuất khẩu của Việt Nam.
Sang thị trường các nước là tôm, cá cha, cá ngừ, mực và bạch tuộc.
Trong đó riêng xuất khẩu cá tra trong 7 tháng đầu năm đạt ước 458,7 nghìn tấn.
Trị giá 931 triệu đô la Mỹ, tăng 13,54.
bốn về lượng và 17,94% về trị giá so với cùng kỳ năm.
Nhiều chuyên gia nhận định, mặc dù trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Một số thị trường lớn sụt giảm, ngành thủy sản thiếu nhân lực lao động và khó thu mua nguyên liệu.
Nhưng việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA đã tạo nên một thị trường lớn.
Cho xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Ngay trong tháng 8 năm 2021, xuất khẩu cá tra sang Mỹ và một số thị trường nhỏ.
Đang hồi phục rất mạnh mẽ.
Một số thị trường đạt mức tăng trưởng từ 100 đến 145% và với đà tăng trưởng hiện nay tại.
Của các thị trường, khả năng kim ngạch xuất khẩu thủy sản năm 2021 có thể đạt 9 tỷ đô la Mỹ.
Nếu dịch COVID-19 được kiểm soát sớm và hệ thống logistics hoạt động bình thường trở lại. Thưa quý vị,
Trong khi xuất khẩu thủy sản đang có những tín hiệu phục hồi tích cực.
Thì ngược lại, mặt hàng lúa gạo đang tồn kho khá nhiều.
Tại các tỉnh phía Nam do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ghi nhận vấn đề này, báo Kinh tế và Đô thị có bài viết.
Cấp bách gỡ bỏ tiêu thụ lúa gạo.
Theo đó, tại nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Việc thu hoạch lúa tại nhiều địa phương đang gặp khó khăn bởi thiếu nguồn nhân lực thu hoạch.
Không những thế, việc thu mua cũng như vận chuyển của các thương lái.
Cũng bị ảnh hưởng do áp dụng chỉ thị số 16 tại 19 tỉnh thành phố phía Nam.
Điều này dẫn tới hệ quả là tình trạng ùn ứ lúa tươi chưa được xử lý.
Giảm chất lượng gạo, các thương nhân thiếu hụt nguồn nguyên liệu chế biến gạo thành phẩm.
Ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện các hợp đồng xuất khẩu đã ký kết trước đó.
Trước thực trạng này, Bộ Công Thương đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Có ý kiến chỉ đạo tập trung tháo gỡ ba khía cạnh vướng mắc hiện tại về sản xuất.
Lưu thông và xuất khẩu.
Cụ thể, Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Làm việc với hệ thống cảng các địa phương để tháo gỡ ách tắc trong khâu giao nhận hàng hóa.
Tạo chính sách luồng xanh trong lưu thông lúa gạo đường thủy nội địa.
Theo hai cung đường cánh đồng về nhà máy, nhà máy đến các cảng logistics.
Đồng thời yêu cầu các hãng tàu, các doanh nghiệp logistics phải công khai minh bạch.
Và có sự điều chỉnh về giá cước vận chuyển ở mức hợp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động xuất nhập khẩu của doanh nghiệp.
Thưa quý vị.
Cũng để gỡ khó cho tiêu thụ lúa gạo tại các tỉnh khu vực phía Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề nghị các bộ ban ngành.
Phối hợp triển khai nhiều giải pháp tháo gỡ.
Ghi nhận vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài.
Vận tải hàng hóa phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Đặc thù của khu vực đồng bằng sông Cửu Long đó là phải sử dụng ghe.
Thuyền gia dụng để vận chuyển lúa từ ruộng đồng.
Song hiện các phương tiện này không thể di chuyển từ vùng này sang vùng khác.
Về vấn đề này, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các cơ sở giao thông vận tải.
Khẩn trương tham mưu cho Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Để thống nhất phương án, giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tạo điều kiện cho người dân ra đồng lao động, vận chuyển máy móc.
Cũng như cho phép ghe thuyền dân sinh, thuyền gia dụng được lưu thông.
Vào các tuyến kênh mương, hệ thống thủy lợi nội đồng để thu gom lúa gạo.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
của truyền hình công an nhân dân
Ngay bây giờ xin mời quý vị cập nhật những tin tức tiếp theo.
Của bản tin Sáng Phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin.
Sáng phương Nam.
Thưa quý vị, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện.
Một xe tải chở hơn 300.000 sản phẩm vật tư y tế.
Không có nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Trong chiều ngày 19 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan kiểm tra bất ngờ một xe tải.
Mang biển kiểm soát 29H37387 đang giao hàng tại địa chỉ 428.
bốn mươi hai nghìn tám trăm ba mươi quốc lộ một quận bình tân và phát hiện hơn ba trăm linh sản phẩm
Vật tư y tế gồm máy tạo oxy, đồng hồ đo áp suất oxy.
Đồ bảo hộ, khẩu trang. Tất cả sản phẩm trên đều có ghi ngôn ngữ.
Trung Quốc. Theo lực lượng chức năng, số hàng trên được vận chuyển.
từ các tỉnh phía Bắc vào tp hcm và không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Đã niêm phong, tạm giữ toàn bộ số sản phẩm trên để tiếp tục.
Điều tra làm rõ.
Liên quan đến việc người nhà bệnh nhân mắc Covid-19 phản ánh.
Phải trả số tiền 36 triệu đồng để nhận thi thể người thân.
Giám đốc Bệnh viện quận Bình Tân, tp Hcm cho biết.
Việc thu viện phí của người đến điều trị do mắc Covid-19 là sai.
Xin lỗi và nhận trách nhiệm.
Trước đó, một người dân cho biết mẹ chị mắc Covid-19 và được điều trị.
Tại bệnh viện quận Bình Tân. Sau khi đóng 8 triệu đồng ban đầu.
Nhưng mẹ chị không qua khỏi, người này được yêu cầu đóng thêm 28 triệu.
Để nhận giấy báo tử và thi thể để an táng.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa quận Bình Tân cho biết.
Việc bệnh viện thu phí người bệnh đến điều trị do mắc Covid 19 là sai.
Cấp tốc rà soát để sửa chữa.

giám đốc bệnh viện đa khoa quận bình tân cho biết
việc bệnh viện thu phí người bệnh đến điều trị do mắc covid mười chín là sai
Mà bệnh nhân đã đóng viện phí cho bệnh viện.
Tất cả những chi phí liên quan đến bảo hiểm y tế thì bệnh viện sẽ thực hiện theo đúng quy định của bảo hiểm y tế.
Cái thứ hai nữa là trong thời gian tới thì tất cả những bệnh nhân được chẩn đoán là Covid.
Thì bệnh viện sẽ thực hiện miễn phí bằng cái ngân sách nhà nước.
Liên quan đến số ca F cộng đồng tăng trong những ngày vừa qua.
Đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Có nhiều nguyên nhân khiến số ca tăng và sẽ tiếp tục tăng trong những ngày sắp tới.
Chắc chắn không những là những ngày vừa qua mà sắp tới thì cái số F0 này nó cũng sẽ có sự tăng tăng tăng lên.
Thì cái này là một cái tín hiệu vui là chúng ta có thể mà đánh đúng trọng tâm, trọng điểm và bóc tách F0.
Cho nó một cách chắc chắn nhất.
Cái thứ hai, người dân lúc này thì họ cũng có nhiều thông tin và họ tự tìm các nguồn test nhanh để họ test.
Và khi họ test nhanh ra dương thì họ báo.

Một cái cơ sở để mà cái số lượng F0 trong cộng đồng nó tăng.
Có một cái nguyên nhân thứ ba nữa là thì trong thời gian vừa qua thì cũng có.
Như chúng ta cũng thấy cái việc mà tuân thủ giãn cách thì có nơi này nơi kia.
Để hỗ trợ điều trị F tại nhà, Sở Y tế tp hcm sẽ thành lập các trạm y tế lưu động.
Tiếp tục quản lý hỗ trợ tư vấn f tại nhà, đảm bảo không có f trở nặng chưa được xử lý kịp thời.
Mỗi trạm y tế di động sẽ quản lý 50 đến 100 f.
Cơ cấu gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng và ba tình nguyện viên với trang thiết bị y tế thiết yếu.
Gồm bình oxy, máy đo nồng độ oxy, thuốc men, kit xét nghiệm v v.
Hiện nay thành phố đã chuẩn bị 400 trạm y tế di động hỗ trợ f tại nhà.
Và trong thời gian tới sẽ tăng lên 1.000 trạm.
Trước tình trạng quá tải trong điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã thành lập 312 tổ phản ứng nhanh để cấp cứu F0 tại nhà.
Đồng thời hỗ trợ về y tế cho các trường hợp khẩn cấp.
Sau một tuần triển khai thì lực lượng này đã phát huy hiệu quả trong việc cứu chữa người bệnh.
Đây là hai chiếc xe gắn máy được tổ phản ứng nhanh về y tế của Ủy ban nhân dân.
Phường Trung Mỹ Tây, quận 12, tp hcm, hoán cải để phù hợp với công tác cấp cứu.
Hỗ trợ y tế cho người bệnh, đặc biệt là những người bị mắc Covid-19 đang điều trị tại nhà.
Trên xe được trang bị bình oxy, máy đo SpO2, đo huyết áp và thuốc dùng trong trường hợp khẩn cấp, dễ dàng di chuyển đến từng nhà dân. Nhằm kịp thời cứu chữa những cái trường hợp mà bệnh nhân nặng có triệu chứng do Covid như là khó thở, sốt cao mà không có kịp thời.
dễ dàng di chuyển đến từng nhà dân
Ví dụ có những bệnh nhân là bị vì Covid nên xảy ra là khó thở hoặc là các cái triệu chứng khác, hoặc những bệnh nhân có bệnh nền cao.
Hoặc là hiện nay do tuổi già thì không đi được đến bệnh viện thì đều được hỗ trợ.
Việc thành lập các tổ phản ứng nhanh ở phường xã thị trấn nhằm đảm bảo kịp thời tiếp cận.
Và hỗ trợ chăm sóc khi F cách ly tại nhà có dấu hiệu chuyển nặng.
Khi F có triệu chứng chuyển bệnh sẽ gọi cấp cứu 115 và tổ phản ứng nhanh tại địa phương.
Thành viên tổ phản ứng nhanh đều có để số điện thoại được đăng tải trên trang mạng.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố và các quận huyện.
Khi mà thành lập cái tổ phản ứng nhanh, mục đích là để cứu sống người bệnh ngay lập tức.
Nhanh nhất có thể.
Thì đội phản ứng nhanh của tôi thì gồm có 8 người, gồm có là lực lượng y tế.
Sinh viên tình nguyện và lực lượng tổ phản ứng nhanh của phường.
Khi có tình trạng cấp cứu, bệnh nhân yêu cầu nhờ hỗ trợ y tế về cấp cứu.
Thì lực lượng sẽ tổ chức chạy xuống tại tận nhà.
Thì di chuyển bằng xe.
Máy cơ động hay là cái xe để di chuyển xuống tại nơi.
Bởi vì thành phố mình có nhiều con hẻm nhỏ, xe lớn không thể vào kịp.
Nên là mình ưu tiên là thường bệnh nhân do Covid là suy hô hấp cho thiếu oxy là nhiều nhất.
Nên thành ra là mình mới thiết kế chiếc xe này để đi vào tận con hẻm nhỏ.
Và đem bình oxy cơ động đến cho bệnh nhân và thăm khám cho bệnh nhân.
Và cho bệnh nhân xử trí là cho bệnh nhân được thở oxy ngay.
Sau đó thì bệnh nhân ổn định thì mình.
Sẽ chuyển viện.
Ngoài nhiệm vụ cấp cứu.
Tổ phản ứng nhanh còn phục vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Và vận chuyển f đi cách ly kịp thời đảm bảo an toàn.
Đối mặt với những khó khăn nguy hiểm khi phải tiếp xúc với các ca dương tính covid mười chín.
Và thời gian không cố định.
Tuy nhiên, thành viên của tổ phản ứng nhanh đã nỗ lực hết mình để cứu chữa người bệnh.
Ngoài công tác chuyên môn thì cũng hỗ trợ bên trạm y tế phường Trung Mỹ Tây.
Để làm công tác phòng chống dịch.
Qua thực tế thì đi hỗ trợ thì thấy cũng lo sợ.
Cái dịch bệnh này rất là phức tạp và lây lan rất là nhanh.
Trường hợp mà có một ca dương tính mà ở trong tổ thì anh em cũng sợ và cũng lo lắng.
Nhưng mà cũng vận động cái anh em trong tổ cũng hết sức bình tĩnh.
Đừng có hoang mang quá.
Mình về mình tự chữa, nhưng là mình ăn uống đầy đủ chế độ.
Đầu tiên mình phải ứng dụng Zalo mình xem xét bệnh nhân này. Đó.
Gọi lên thì mình sẽ đánh giá.
Nếu bệnh nhân mà không có Zalo mình đi trực tiếp luôn. Đó.
Mình thà mà đi nhầm còn hơn bỏ sót.
Tức là bệnh nhân là có khó thở là mình xuống mình kiểm tra.
Nhưng mà mình vẫn ưu tiên là giảm bớt cái con số.
Gọi mình sẽ đánh giá bệnh nhân qua cái Zalo đã.
Thứ nhất là qua Zalo mình gọi mình nhìn thấy sắc thái của bệnh nhân.
Thì theo chuyên môn thì đó thì người ta có khó thở, có tím môi, có thở nhanh.
Thì mình đều nhìn qua Zalo mình thấy được bệnh nhân thở nhanh và thở gấp.
Có tình trạng suy hô hấp.
Hoặc người nhà có máy đo SpO2.
Người ta đo trực tiếp cho mình xem là cái tình trạng SpO2.
Nồng độ oxy trong máu và bệnh nhân nó hạ thấp.
Thì mình phải hỗ trợ ngay.
Trong tình hình mà dịch giờ rất là căng thẳng và phức tạp.
Bệnh viện thì y tế cũng rất là quá tải.
Cho nên giờ F0 là bắt đầu cũng tình trạng là chữa bệnh tại nhà.
Cho nên người dân rất là lo lắng.
Và cần trong giai đoạn mà lo lắng đó là cần có đội phản ứng nhanh.
Để có gì là người dân liên hệ kịp thời trong những lúc khó khăn.
Trong bối cảnh các ca F trong cộng đồng còn nhiều.
Về hệ thống bệnh viện của thành phố đang quá tải.
Thì đội phản ứng nhanh với cơ bản trang thiết bị y tế.
Để góp phần kịp thời cứu tính mạng của nhiều người.
Chỉ riêng ở phường Trung Mỹ Tây gần một tuần qua.
Tổ này đã kịp thời sơ cấp cứu chui lên bệnh viện tuyến trên 11 trường hợp.
Trong đó có cả các ca f.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Và Bộ Y tế đăng ký mua vaccine phòng covid mười chín từ nguồn ngân sách của tỉnh.
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân với số lượng khoảng 800.000 liều.
Trong năm 2021.
Đến nay, Lâm Đồng đã ghi nhận 206 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Các trường hợp mắc Covid 19 trên địa bàn tỉnh.
Chủ yếu liên quan đến lái xe, phụ xe.
Vận chuyển hàng hóa đường dài.
Từ đó đã làm lây lan dịch đến các nhà máy sản xuất.
Và tiếp tục lây lan trong cộng đồng trên địa bàn tỉnh.
Ảnh hưởng không nhỏ đến các hoạt động cũng như phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Để chủ động và giảm bớt gánh nặng cho ngân sách trung ương.
Tỉnh Lâm Đồng đề nghị Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Y tế xem xét.
Để tỉnh Lâm Đồng đăng ký mua vaccine từ nguồn ngân sách tỉnh.
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các tổ chức cá nhân và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Với số lượng khoảng 800.000 liều trong năm 2021.
Nhằm tạo miễn dịch cộng đồng, thiết lập vùng xanh an toàn trong phòng chống dịch.
Chính sách chống dịch cách ly xã hội kéo dài khiến cho nhiều kế hoạch kết đôi chưa thành hiện thực.
Đặc biệt là với người lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Dự đoán là các chuyến bay hồi hương chưa có sớm.
Không ít cặp đôi đã chọn chủ động tổ chức lễ cưới online để tìm hạnh phúc nhỏ nơi xứ người.
Đám cưới xa nhà của cặp đôi Đăng Khoa, Phương Thảo tại Hàn Quốc mới đây là một điển hình.
Hai bạn trẻ Đăng Khoa và Phương Thảo đã có khoảng 4 năm làm việc tại Hàn Quốc.
Tại một thành phố khá sôi động giáp thủ đô Seoul.
Đã nhiều lần lên kế hoạch trở về Việt Nam để có một lễ cưới trọn vẹn.
Song 2 năm qua, các chuyến bay càng trở nên khó khăn hơn vì chính sách phòng chống Covid-19 của hai quốc gia.
Xong rồi giờ tính Trung thu về thì thấy tình hình chắc Trung thu cũng không về được.
Thế là hai đứa mới ngồi bàn lại tính là thôi.
Bây giờ mình có đợi đi chăng nữa thì cũng chả biết tới bao giờ.
vì không trả lý phần cưới thì mình muốn cưới thôi
Thì mình muốn cưới thôi. Thế là mới suggest nói với ba ba mẹ là ba mẹ ơi, giờ tụi con ở bên này tụi con muốn cưới trước.
Hôn lễ giản dị tổ chức lúc 7 giờ 30 phút sáng giờ Hàn Quốc.
Tức 5 giờ 30 phút sáng giờ Việt Nam, với đại diện người thân của hai vợ chồng.
Người chủ hôn cũng là thầy giáo tiếng Hàn tại đây.
Mâm cưới đơn sơ song lại là sự chuẩn bị kỳ công để giống nhất với phong tục người Việt Nam.
Kiểu như bạn bè của Thư á, tụi nó vô tụi nó ngồi nó coi xong rồi comment rồi có kiểu chụp hình rồi lại cái kiểu là nó
Thương. Lúc đầu gọi điện về với ba mẹ thì ba mẹ nói là bây giờ tụi con phải chuẩn bị cho được quả trầu với quả cau, nhưng mà đi tìm hoài không ra. Thế là cuối cùng quyết định là skip luôn, không có bỏ trầu cau vào trong đấy.
Ở Việt Nam mình thì đám cưới là xôi gấc đúng không?
Mà nấu sôi mãi không được, cái là đi mua tương ớt rồi tùm lum tà la hết thả vào cho nó đỏ.
Làn sóng thứ tư của Covid-19 tại Việt Nam có mức độ nguy hiểm cao nhất.
Và cũng là thời gian áp dụng giãn cách xã hội lâu nhất.
Những đám hỏi đám cưới qua màn hình như thế này là bất đắc dĩ với không ít gia đình.
Song với họ, niềm hạnh phúc nhỏ nhoi của thành viên gia đình còn mạnh khỏe, còn được gắn kết với nhau.
Trở thành biểu tượng cho hy vọng gieo những mầm sống mới sau khi dịch bệnh.
Phố Hà Nội vừa có quyết định thành lập tổ công tác liên ngành.
Để tăng cường phối hợp xử lý các vấn đề khó khăn và vướng mắc.
Nhằm thúc đẩy tiến độ dự án đầu tư tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tổ công tác liên ngành tập trung làm việc ít nhất một buổi một tuần.
Để phối hợp xử lý các vấn đề khó khăn, vướng mắc liên quan đến việc triển khai thực hiện đầu tư xây dựng tuyến metro Nhổn ga Hà Nội.
Các thành viên tổ công tác liên ngành hoạt động theo chế độ kiêm nhiệm, tổ trưởng tổ công tác phân công nhiệm vụ cho các thành viên.
Tổ công tác liên ngành tự giải thể sau khi hoàn thành nhiệm vụ.
Dự án tuyến metro số 3 Nhổn ga Hà Nội dự kiến sẽ khai thác đoạn trên cao vào đầu năm 2022.
Sau đó sẽ đưa đoạn ngầm vào khai thác.
Hiện 8 trên 10 đoàn tàu của tuyến đã về Việt Nam, dự án cũng đã chạy tàu liên động.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn rất phức tạp và khó lường.
Để xây dựng các kịch bản ứng phó cấp bách, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi hỗ trợ công tác chống dịch.
Việc làm này là cần thiết nhưng trên tinh thần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19. Từ khi được cấp phép.

Xe taxi Mai Linh được phân bổ đều tại các quận huyện nội thành trong thành phố Hà Nội.
Và các điểm ưu tiên tại các bệnh viện lớn.
Thời gian rảnh rỗi, anh Luyện thường kiểm tra lại công tác phòng dịch, đặc biệt là gia cố lại vách ngăn phòng chống dịch.
để hỗ trợ công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu, thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi.
Gồm các hãng Mylink, G7, Taxi Group.
Mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe tham gia hoạt động.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Đội ngũ lái xe cũng đã được đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đây là một trong những biện pháp để đảm bảo an toàn, giúp đội ngũ lái xe yên tâm hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Khi tiêm phòng cho đội ngũ lái xe đảm bảo an toàn cho cái hành khách.
Cũng như là mọi người trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội và để mọi người được yên tâm.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng.
Cái đại dịch này chúng ta sẽ đẩy lùi và làm sao để trở lại cuộc sống.
Để cho cái đội ngũ lái xe taxi này sẽ được đảm bảo và có công ăn việc làm ổn định hơn.
Trong bối cảnh rất là thiếu phương tiện xe cấp cứu để vận chuyển những người bệnh F0.
Thì việc huy động một số lượng xe taxi nhất định để phục vụ công tác này cũng là điều cần thiết.
Nhưng trong trường hợp đó, thứ nhất phải đảm bảo người lái xe.
Là người đã được tiêm chủng dù chỉ là một mũi.
Thứ hai, không có bệnh nền.
Với những biện pháp tuân thủ nghiêm ngặt như vậy.
Thì việc vận chuyển sử dụng taxi để vận chuyển người bệnh mới có thể vừa đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân.
Mà vừa đảm bảo an toàn cho người lái xe cũng như là cho xã hội.
Hành khách được đề nghị thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khuyến khích khách hàng hạn chế sử dụng tiền mặt.
Thanh toán trực tuyến qua thẻ để giảm thiểu việc tiếp xúc, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 69/2021 NDCP về cải tạo xây dựng lại nhà chung cư.
Trong đó đã quy định rõ nhà trung cư thuộc diện phải phá rỡ để xây dựng lại.
Phương án bồi thường hỗ trợ hay là tái định cư.
Những quy định cụ thể này được kỳ vọng sẽ thúc đẩy quá trình cải tạo, xây dựng lại chung cư cũ.
Tháo gỡ được những nút thắt bế tắc lâu nay.
Dẫn đến việc Hà Nội mới chỉ cải tạo được khoảng 32 trên tổng số gần 1.600 chung cư cũ.
Hơn 10 năm làm tổ trưởng tổ dân phố cũng là 10 năm ròng rã.
Ông Tiếp đi vận động người dân tại chung cư này xuống cấp, sập sệ và dột nát.
Người dân thì mỗi ngày đều lo lắng với sự an nguy của bản thân và gia đình.
Thế nhưng họ cũng đành lực bất tòng tâm vì theo quy định cũ.
Tỷ lệ đồng thuận phải đạt 100% thì các trung cư này mới được cải tạo.
Mới đây, Chính phủ đã ban hành nghị định mới về việc cải tạo xây dựng các trung cư cũ.
Trong đó điểm đáng chú ý là tiêu chí chỉ cần 70% tỷ lệ đồng thuận.
Tuy nhiên, người trực tiếp làm công tác vận động vẫn cho rằng tỷ lệ này còn quá cao.
Với cái nhà này hiện giờ đạt suy soát 72% là rất cao rồi đấy.
Chứ còn nhiều nơi có khi chỉ đến dưới 50 thôi chứ không để được hơn đâu.
Cái giá trị từng vị trí một để họ ở nó khác nhau.
Có thể những nơi có những nơi mà đất họ đẹp, họ được hy vọng chắc chắn được tái định cư thì họ sẽ đạt đồng thuận rất cao.
Còn có những nơi mà ở khu sâu bên trong thì người ta có khi chỉ năm mấy phần trăm thôi.
Mà theo tôi nghĩ là đa số đi hỏi vận động thì bà con chỉ đạt 50 55% hết cỡ.
Khó vận động lắm, bởi vì họ đắn đo suy nghĩ về vấn đề.

Nếu đã xuống cấp thì đa số là nhân dân muốn làm lại chứ.
Ai muốn là chống đối đâu.
Nhưng mà có một ít số người là người ta sửa chữa lại, người ta không muốn.
Cái số đền bù nó ít quá, người ta muốn thêm ấy.
Nhưng mà chủ đầu tư người ta không đủ.
Người ta chỉ có mức người ta ra như thế được thì là người ta tiến hành.
Thế thôi, chỉ mắc mới có một ít số người thôi nhưng mà thấy lại cũng hoãn nốt.
Vị trí khác nhau thì giá thành cũng khác nhau.
Những hộ tầng trên, tỷ lệ đồng thuận đạt rất.

Hộ của họ chỉ là nơi ở.
Và họ không còn muốn sống trong một căn hộ tồi tàn như thế này nữa.

Thay đổi. Chúng ta đối thoại chủ quan một chiều thế và nặng về cái lợi ích cho.

không tạo được sự đồng thuận của bảy mươi không phải là do nghị định

mà do cách đối thoại chúng ta không thay đổi
chúng ta đối thoại chủ quan một chiều
Những cái lợi ích của những người thực hiện.
Và làm cho cái lợi ích của chính các cái cư dân.

do vậy là cái người mà chủ tài sản liên quan là dân cư đó họ chưa đồng thuận
họ chưa đồng thuận cái trở ngại lớn nhất đấy là lòng tin

nhưng mà mỗi một cái dự án trung cư thì nó lại thể hiện là anh không khẳng định được cái niềm tin

và làm cho cái lợi ích của chính các cái cư dân ở trong khu vực đó bị ảnh hưởng
cho nên cái trung cư tiếp theo tại khu giảng võ là thất bại hoàn toàn mười năm năm mới cũng thực hiện được

Gương đi đầu trong công tác này. Thật ra chúng tôi rất là khó khăn.
trong tổng số hai năm trăm linh trung cư cunat trên cả nước
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Nữ chúng tôi đều đoàn kết, chung tay một lòng, khắc phục mọi cái khó khăn đó.
Cũng luôn chia sẻ yêu thương chung tay phòng chống dịch.
Với đặc thù của một chiến sĩ cảnh sát giao thông liên tục làm việc dưới thời tiết nắng nóng.
Đã không còn xa lạ với Thượng úy Phạm Thị Vân Giang.
Trong bối cảnh dịch bệnh, nhiệm vụ của Thượng úy Giang không phải điều tiết hướng dẫn giao thông đơn thuần.
Mà là kiểm soát từng người khi lưu thông qua chốt.
Mỗi ngày họ phải tiếp xúc với rất nhiều người, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh luôn hiện hữu.
Bởi thực tế tại Đà Nẵng đã có trường hợp cán bộ chiến sĩ công an nhiễm Covid-19.
Trong quá trình trực chốt.
Với một cán bộ chiến sĩ nữ thì cũng là một thử thách không nhỏ.
Và tuy nhiên là để mà hướng đến cái mục tiêu chung của thành phố là chúng ta sẽ cố gắng dập dịch.
Trong thời gian sớm nhất.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ ở đây cũng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công việc.
Để mà cũng như là thực hiện tốt các thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Vì là thực ra là khi mà mình đi làm việc như này.

Sau lưng mình thì vẫn còn có gia đình mà đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Mỗi lực lượng, mỗi địa bàn đều gắn với trọng trách nhiệm vụ riêng.
Với những bóng hồng tại đơn vị cơ sở là những đêm dài triền miên chiến đấu với dịch bệnh.
Họ sẵn sàng lao vào tâm dịch, cùng ăn, cùng ở, cùng đồng hành với nhân dân.
Mà về cơ sở mới thấy là cái nỗi vất vả của cơ sở, không những chúng tôi trực ngày, trực đêm.
Tuần tra kiểm soát, truy vết tất cả các công việc về phòng chống dịch.
Hầu như các anh em ở địa phương làm công tác đó là đi đầu.
Và trong đó là chỉ huy lại càng phải làm gương.
Nghĩa là vững tâm, vững tin.
Thì các anh em cán bộ chiến sĩ mới chiến đấu hết mình.
Dịch bệnh rồi sẽ đi qua.
Nhưng dấu ấn về người chiến sĩ công an ở tuyến đầu đã không ngại khó, ngại khổ.
Chấp nhận hy sinh, lao vào tâm dịch và chiến đấu bằng.
Trái tim quả cảm, can trường sẽ còn mãi trong lòng nhân dân.
Những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
cảm ơn quý vị đã chú ý quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại